từ khi còn trong trường hợp vệ cảnh sát nhân dân

tôi sẵn sàng tham gia các đợt hiến máu tình nguyện khi được bộ hay đợt đơn vị phát động
Mỗi lần tham gia hiến máu thì tôi đều nhận thức được đây là cái ý thức trách nhiệm của cá nhân đối với cộng đồng. Tôi sẵn sàng tham gia các cái đợt hiến máu tình nguyện khi được bộ hay là được đơn vị phát động. Máu phục vụ nhân dân trong giai đoạn này không chỉ là khó khăn với nhân dân.
Mà còn rất khó khăn cho lực lượng công an.
Những đơn vị trực tiếp chiến đấu cũng đang ngày đêm có những đóng góp.
Và trong quá trình đấu tranh phòng chống tội phạm của mình.
Thì nhiều đồng chí đã bị thương.
Cần có lượng máu nhất định để kịp thời cứu chữa cho chính đồng chí đồng.
Chỉ trong sáng nay, đã có khoảng 200 đơn vị máu các nhóm được hiến và bổ sung vào kho dự trữ máu.
Của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đây là những giọt máu quý giá, góp phần chung tay khắc phục tình trạng khan hiếm máu.
Mang lại hy vọng sống cho người bệnh. Trong thời gian vừa qua.
Có rất nhiều cơ quan, cục vụ cũng như các địa phương, công an các địa phương tham gia hiến máu tình nguyện.
Chính vì vậy cho nên lượng máu chúng tôi tiếp nhận được.
Tương đối dồi dào.
Và đến hiện nay có thể khẳng định rằng chúng tôi đã đảm bảo đủ để cung cấp điều trị cho người bệnh.
Trong đại dịch Covid-19, lực lượng công an đảm nhiệm thêm nhiều nhiệm vụ.
Không chỉ phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Mà còn căng mình tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Càng trong những lúc khó khăn, nghĩa cử cao đẹp, tương thân tương ái càng có ý nghĩa.
Hiến giọt máu đào, trao người sự sống, cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã chọn cách cho đi đẹp nhất.
Lan tỏa phong trào hiến máu cứu người trong dịch bệnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tiếp tục xung kích đi đầu với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Nhằm bổ sung lượng máu dự trữ đang bị thiếu hụt do thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng tránh dịch bệnh covid mười chín.
Tại nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước đã diễn ra nhiều cuộc vận động hiến máu cứu người.
Tiếp nối lời kêu gọi hưởng ứng của Chủ tịch Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình hiến máu thiện nguyện.
Với sự tham gia của gần 1.400 cán bộ chiến sĩ.
Từ sáng sớm, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã có mặt để đăng ký làm thủ tục khám sức khỏe và xét nghiệm sàng lọc trước khi bắt đầu hiến máu.
Đối với Trung úy Đặng Ngọc Tân, mỗi lần tham gia hiến máu thiện nguyện đều mang một ý nghĩa riêng.
Và đây là cơ hội để anh cùng các đồng chí khác trong đơn vị.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm, nhân văn của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.

Tiếp tục phát huy tinh thần của tuổi trẻ, phát huy tinh thần của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân để tích cực tham gia vào công tác hiến máu để cho chung tay góp phần đẩy lùi dịch bệnh Covid trong.
Thời gian sớm nhất. Đặc biệt, Ngày hội hiến máu được Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức phát động không chỉ thu hút cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân mà còn lan tỏa tinh.
bị ném bom trong chiến dịch tiện binh thủ trên không tại hà nội
Với ông Can, những bức thư của bà luôn là nguồn động viên lớn nhất.
Giúp ông vượt qua những đau thương mất mát để hoàn thành nhiệm vụ.
Đó là từ năm 1969, ông được điều động từ Phó phòng thông tin chống gián điệp biệt kích.
Về phụ trách đơn vị.
Chi viện vào miền Nam gồm 33 đồng chí.
Ông cùng đồng đội đã góp phần lập nên nhiều chiến công to lớn của lực lượng công an. Vào đấy thì tôi lại được bổ sung vào cái R34, tức là mật danh của cái đơn vị thông tin liên lạc của an ninh.
Trung ương Cục, nhất là 100 bộ tài liệu quy ước, muốn cái gì thì gì phải mang bằng được để vào chi viện Việt Nam. Còn 30 bộ máy GRC9, máy cực nhanh ấy, thì đã báo cáo Bộ trưởng rồi, Bộ trưởng cho phép gửi vào cảng Sihanoukville thì mang đi không đủ, không thể nào mang được. Ngày đó vợ Bắc chồng Nam, những lá thư bà Thanh viết cho ông luôn là những lời động viên, an ủi.
Để ông yên tâm hoạt động công tác.
Bao nhiêu khó khăn, nỗi đau mất con, bà đều cố gắng quên đi, không nhắc tới.
Chỉ mong làm sao chiến thắng trở về mà kể cả đồng đội mà hoàn thành nhiệm vụ tốt.
Trong cái chiến trường miền Nam.
Chứ không phải là lúc nào cũng ngong ngóng để chồng về đâu.
Mà ở nhà mình là hậu phương để cho chồng là ở nơi tiền tuyến.
Tức là làm sao hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của người chồng của mình.
Mà mình là người vợ phải gương mẫu trong mọi mặt.
Trong cuốn Những ngày ở chiến trường tập 2 là hồi ký của những chiến sĩ công an chi viện.
Cho chiến trường miền Nam, ông đã có những bài viết như.
Tiếng gọi vào Nam sục sôi đánh Mỹ.
Đó là những ký ức trong quá trình hành quân gian khổ.
Cùng những ngày tháng chiến tranh ác liệt nhất.
Ông cùng đồng đội đã phục vụ kịp thời tin tức.
Khi biết địch sẽ đánh phá, mở cuộc càn quét.
Hoặc cho máy bay oanh kích nơi này nơi khác.
Để kịp thời sơ tán, tránh được thương vong tổn thất.
Tôi nằm ở nghỉ ở thị xã Sơn Tây đấy, ngày nào cũng ra dưới cái đài, dưới cái đài phát dưới.

11 giờ 30 ngày giải phóng.

Nhảy lên hoan hô ầm ầm cả lên, nhảy.
Gia đình trong chiến tranh có niềm vui.
Nỗi buồn, có hạnh phúc hy sinh.
Nhưng đã góp phần làm nên chiến thắng.
Của một dân tộc anh hùng.
Đã kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
thời gian theo dõi xin kính chào tạm biệt
và hẹn gặp lại